Chỗ lực lượng công an thu giữ một túi ma túy đá cùng nhiều vật chứng liên quan. Qua xét nghiệm nhanh có 16 trong tổng số 19 đối tượng dương tính với ma túy. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Quốc Toàn 28 tuổi và Nguyễn Chí Tâm 30 tuổi cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi bắt cóc và chiếm đoạt tài sản. Công an tỉnh Trà Vinh nhận được tin tố giác về một nhóm đối tượng dùng xe ô tô 4 chỗ bắt cóc nữ sinh viên năm thứ 3 trường Đại học Trà Vinh và tống tiền gia đình nữ sinh này 5 tỷ đồng.
Tiến hành theo dõi giám sát khi các đối tượng giật túi xách của mẹ nạn nhân, bên trong có chứa 100 triệu đồng tại địa điểm giao hẹn.
Lực lượng công an đã bắt giữ hai đối tượng Toàn và Tâm, đồng thời giải cứu thành công nữ sinh viên.
Tiếp tục làm rõ, ba đối tượng khác có liên quan đến vụ bắt cóc tống tiền này gồm Trần Minh Hiếu, Thạch Hoàng Sơn và Vi Thị Bé Diễm cũng đã bị bắt giữ.
Và chiều qua, Công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với Thái Mạnh Giáp, 26 tuổi, trú tại huyện Hương Sơn để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, Giáp điều khiển xe máy biển số 38H1 12848 đến một cửa hàng bán lẻ xăng dầu trên địa bàn vờ đổ xăng.
Khi nhân viên cây xăng là anh Đặng Ngọc Hạnh, chú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An đang đổ xăng thì bất ngờ Giáp rút dao nhọn giấu trong người ra khống chế, yêu cầu anh Hạnh giao nộp toàn bộ số tiền trong người.
Tiếp đó Giáp kéo anh Hạnh vào trong phòng để kết sắt của cửa hàng xăng dầu, yêu cầu mở kết sắt để cướp tiền.
Khi anh Hạnh không chịu mở, Giáp vung dao đâm anh Hạnh, tuy nhiên anh Hạnh tránh được và quật Giáp ngã xuống đất, hô hoán mọi người đến bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Giáp khai nhận do cần tiền tiêu xài dịp Tết nên đã xông vào cây xăng khống chế nhân viên để cướp tiền.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bạc Liêu vừa bắt giữ Hứa Hữu Văn, trú tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, là đối tượng có quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm về hành vi cướp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, cuối tháng 3 năm 2013, Hứa Hữu Văn cùng đồng bọn di chuyển trên các tuyến đường của thành phố Bạc Liêu nhằm cướp tài sản.
Khi phát hiện một người phụ nữ đang điều khiển xe máy, Văn cùng đồng bọn nhanh chóng áp sát, cướp xe máy rồi bỏ trốn.
Chưa kịp đem xe đi bán, nhóm của Văn đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ, riêng đối tượng Văn chạy thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã bắt giữ được Văn khi đối tượng đang lẩn trốn tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.